Sở Y tế Hải Phòng vừa xác nhận vào lúc 23 giờ đêm qua ngày 6 tháng 3, khoa bệnh nhiệt đới.
Bệnh viện Hữu nghị Việt Tiệp Hải Phòng đã tiếp nhận trường hợp nghi nhiễm COVID-19 ở huyện Thủy Nguyên.
Thành phố Hải Phòng. Đây là bố đẻ của bệnh nhân dương tính với COVID-19 ở tại 125 Trúc Bạch, Hà Nội.
Và lái xe của ông này có tiếp xúc gần với con gái mình những ngày qua.
Thông tin ban đầu cho biết, ngày 2 tháng 3, ông Tê đi cùng lái xe riêng lên 125 Trúc Bạch, Hà Nội thăm con gái N.
Ngay sau khi N dương tính với COVID-19, Sở Y tế Hải Phòng đã khẩn trương vào cuộc.
Chỉ đạo các đơn vị triển khai nghiệp vụ đón ông Tê đưa vào khoa bệnh nhiệt đới cách ly.
Theo dõi nghi nhiễm COVID-19. Việc khử khuẩn nơi ở của ông Tê được Trung tâm Y tế Dự phòng thành phố.
phối hợp với Trung tâm Y tế huyện Thủy Nguyên triển khai khẩn.
Hiện Trung tâm Y tế Dự phòng thành phố Hải Phòng đang tiến hành điều tra dịch tễ số người từng tiếp xúc với ông Tê.
Từ ngày hai đến ngày sáu tháng 3.